Vào chiều qua tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức buổi gặp mặt đoàn đại biểu Công an Nhân dân.
Dự Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022-2027.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022-2027.
Là ngày hội lớn của tuổi trẻ cả nước được tổ chức tại thủ đô Hà Nội từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 12 năm 2022.
Trong số 980 đại biểu dự đại hội, lực lượng công an nhân dân có 50 đại biểu đại diện cho hơn 15 vạn đoàn viên thanh niên toàn lực lượng.
Đây là những cá nhân tiêu biểu của thanh niên công an có thành tích xuất sắc trong học tập, công tác chiến đấu.
Là tấm gương sáng trong học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và được đoàn viên thanh niên tín nhiệm bầu tham dự đại hội.
Tại đại hội này, đoàn đại biểu Công an Nhân dân sẽ đóng góp trí tuệ nhằm xây dựng hoàn thiện các chủ trương.
định hướng lớn trong công tác đoàn phong trào thanh thiếu niên nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đề xuất các giải pháp nhằm phát huy hơn nữa vai trò của đoàn viên thanh niên tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vững chắc từ cơ sở.
Từ đó góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, lan tỏa hình ảnh đẹp, để lại dấu ấn đậm nét của thanh niên trong toàn xã hội.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương sự nỗ lực cố gắng và những thành tích.
Mà các đồng chí đoàn viên thanh niên toàn lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Để hoàn thành các nhiệm vụ mà Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12 đề ra.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu lực lượng công an nhân dân tích cực, chủ động và tham gia với trách nhiệm cao nhất.
Vào các nội dung theo lịch trình và các hoạt động của đại hội, tập trung nghiên cứu.
Đóng góp tâm huyết trí tuệ vào việc xây dựng báo cáo chính trị và các văn kiện của đại hội.
Tham gia có chất lượng, thể hiện được trí tuệ và màu sắc riêng của thanh niên lực lượng công an nhân dân.
Sau khi kết thúc đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu từng đồng chí đoàn viên thanh niên toàn lực lượng công an nhân dân.
Cần nhận thức rõ nhiệm vụ, trách nhiệm của mình trong việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa trong học tập, công tác, chiến đấu.
Nâng cao trình độ chuyên môn, khoa học công nghệ và ngoại ngữ, đồng thời chú trọng quan tâm đến lực lượng công an xã.
Tổ chức các hoạt động hiệu quả thiết thực nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2023, 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ngày 26 tháng 3 năm 1931.
Ngày 26 tháng 3 năm 2023.